Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m nên thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Ngày hôm nay 24 tháng 4, phổ biến có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa ở mức là từ 15 đến 30 mm.
Như là tại Hà Nội trong sáng sớm ngày hôm nay, mưa rông xuất hiện đúng giờ cao điểm, ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Dự báo mưa rải rác còn kéo dài trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sau đó trưa chiều mai, khi vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển thì nắng nóng sẽ quay trở lại.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Từ ngày 26 thì nắng nóng sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Vì vậy người dân cần chú ý có kế hoạch sinh hoạt phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Từ ngày mai ngày 25, hầu khắp các khu vực Trung Bộ sẽ trải qua một đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi là đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 35 ba mươi 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Cùng độ ẩm giảm thấp chỉ ở mức là 45 đến 50% nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao, đặc biệt là tại khu vực đông dân cư.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết ổn định, ban ngày nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 34 ba mươi bảy độ, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với mức nhiệt là trên 37 độ.
Về chiều tối và đêm thì mưa rào và rông có thể xuất hiện vài nơi.
Tuy nhiên với lượng không nhiều.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, phổ biến không mưa.
Gió hướng Nam Tây Nam, cường độ cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Trong ngày mai có thể có mưa rào và rông, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 35 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày trời nắng, có nơi xảy ra nắng nóng, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.